Thưa quý vị, dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư đã khiến thị trường lao động đối mặt với tình trạng khủng hoảng nghiêm trọng.
Tình hình lao động việc làm quý 3 trở nên tồi tệ, số người thất nghiệp và thiếu việc làm tăng cao chưa từng thấy.
Dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư đã khiến thị trường lao động đối mặt với tình trạng khủng hoảng nghiêm trọng.
Tình hình lao động việc làm quý 3 trở nên tồi tệ, số người thất nghiệp và thiếu việc làm tăng cao chưa từng thấy.
Đây là thông tin Tổng cục Thống kê cho biết tại buổi họp báo sáng nay, ngày 12 tháng 10, về tình hình lao động việc làm quý 3 năm 2021 và 9 tháng năm 2021.
Theo ông Phạm Hoài Nam, vụ trưởng vụ thống kê dân số và lao động, Tổng cục Thống kê, so với quý trước.
Số lao động chịu tác động xấu bởi đại dịch COVID-19 trong quý 3 tăng thêm 15,4 triệu người lên 28,2 triệu người.
Do bị mất việc làm, phải nghỉ giãn việc, nghỉ luân phiên, giảm giờ làm, giảm thu nhập.
Trong số trên, có 4,7 triệu người bị mất việc, chiếm 16,5%, 14,7 triệu người phải tạm nghỉ, tạm ngừng sản xuất kinh doanh, chiếm 5.
12 triệu người bị cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ giãn việc, nghỉ luân phiên chiếm 42,7% và 18,9 triệu lao động bị giảm thu nhập chiếm 67,9%.
Đáng chú ý, khu vực Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Và hai vùng bị ảnh hưởng nặng nề nhất lần lượt 59,1% và 44.
Theo ông Phạm Hoài Nam, thu nhập bình quân tháng của người lao động trong quý 3 là 5,2 triệu đồng, giảm 877.000 đồng so với các quý trước và so với cùng kỳ năm ngoái, sụt giảm nghiêm trọng.
So với quý 2 năm 2020, quý đã từng chứng kiến mức thu nhập bình quân bắt đáy do thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16.
Mức thu nhập bình quân tháng của người lao động trong quý 3 năm nay.
Thậm chí còn thấp hơn nhiều và trở thành mức thu nhập thấp nhất được ghi nhận trong nhiều năm trở lại đây.
Hầu hết các ngành kinh tế đều ghi nhận mức sụt giảm thu nhập, trong đó người lao động làm việc trong khu vực dịch vụ bị ảnh hưởng nặng nề nhất với mức bình quân là 6,2 triệu đồng, giảm 1 triệu đồng.
Lao động trong khu vực công nghiệp và xây dựng có mức thu nhập bình quân là 5,8 triệu đồng, giảm 906.000 đồng.
Đặc biệt lao động ở vùng Đông Nam Bộ chịu tổn thương nặng nề nhất với mức thu nhập giảm sâu.
Thu nhập bình quân của lao động vùng này là 5,7 triệu đồng, giảm 2,4 triệu đồng, giảm tương ứng 29,8% so với quý trước và giảm 1,9 triệu đồng, giảm tương ứng 24,9% so với cùng kỳ năm trước.
Tại tâm dịch tp Hcm, người lao động có thu nhập bình quân tháng giảm chỉ còn 5,8 triệu đồng, mức thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây ở địa phương này.
Dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, lây lan nhanh và kéo dài đã làm tăng tỷ lệ và số người thiếu việc làm trong độ tuổi lên mức.
Số người thiếu việc làm quý 4 là hơn 1,8 triệu người, tăng 700.300 người so với quý 2.
Tỷ lệ thiếu việc làm tăng lên 4,46%, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh tăng tới 8,5%, cao hơn 3,6 lần so với thành phố Hà Nội 2,39%.
Cùng với xu hướng tăng của tỷ lệ thiếu việc làm, diễn biến bất thường của đại dịch COVID-19 cũng đã đẩy số người thất nghiệp lên hơn 1,7 triệu người.
Và tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động tăng đột biến.
Từ 2% như thường thấy lên mức ba chín.
Tỷ lệ thất nghiệp của người trong độ tuổi lao động nói trên là mức tăng cao nhất chưa từng thấy.
Khiến cơ hội tìm kiếm việc làm của người lao động càng khó khăn hơn, ông Nam thông tin.
Theo vụ thống kê dân số và lao động, trong quý 3 có khoảng 1,3 triệu lao động về quê.
Hiện đơn vị này tiếp tục điều tra để đánh giá đầy đủ hơn tình trạng lao động về quê.
Tình hình việc làm của lao động trong những tháng cuối năm.

Những ngày qua, rất đông người dân các tỉnh miền Tây đã chở nhau bằng xe máy.
Mang theo nhiều đồ đạc trở lại tp hcm để chuẩn bị đến công ty làm việc sau thời gian về quê tránh dịch.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên quốc lộ 1A.
Thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp hcm, giáp danh với địa bàn tỉnh Long An.
Nhiều người dân từ các tỉnh miền Tây trở lại tp hcm.
Tại chốt kiểm soát có hơn 10 cán bộ trực chốt liên tục kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm của người dân và hướng dẫn người dân khai báo y tế trước khi vào tp hcm.
Khi lưu thông đến chốt kiểm soát, sau khi xuất trình các giấy tờ cần thiết.
Người dân được hướng dẫn khai báo y tế di chuyển nội địa.
Chị Lê Thị Xuân, 32 tuổi, quê Đồng Tháp cho biết, sau khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa khôi phục kinh tế.
Công ty gửi thông báo kêu gọi công nhân đi làm lại nên chị ra Ủy ban nhân dân xã xin giấy đi đường.
Làm xét nghiệm nhanh COVID-19 rồi khăn gói trở lại tp hcm chuẩn bị làm việc.
Ở nhà tránh dịch lâu quá, giờ biết tp hcm mở cửa cho công nhân trở lại làm việc.
Công ty cũng gửi thông báo kêu gọi công nhân đi làm nên tôi rủ bạn quay lại công ty.
Dù sao thì công việc ở tp hcm cũng cho thu nhập ổn định hơn ở quê.
Hy vọng là dịch COVID-19 được kiểm soát tốt để mọi người có thể trở lại công việc được thuận lợi.
Chị Nguyễn Thị Khánh Ly, quê Trà Vinh nói.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm bước vào giai đoạn bình thường mới.
Vừa chống dịch vừa khôi phục sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế.
Các doanh nghiệp đã bắt đầu hoạt động trở lại, hoạt động vận tải hành khách cũng đang được chuẩn bị.
Để thí điểm mở lại nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, thu hút công nhân đến tp hcm làm việc.
Dự kiến từ ngày mai, ngày 13 tháng 10, các chuyến xe khách được hoạt động thí điểm.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công nhân các tỉnh trở lại tp hcm làm việc.
Trước tình huống nhu cầu trở lại tp hcm tăng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến thí điểm tổ chức các tuyến xe khách liên tỉnh từ hôm nay 13 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Về việc thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định bằng ô tô đến và đi từ tp hcm.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố dự kiến thời gian thực hiện thí điểm bắt đầu từ ngày mai 13.
Đến hết ngày 20 tháng 10, tần suất hoạt động thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không quá 30.
Số chuyến trong 7 ngày của từng đơn vị theo lưu thông đã được Sở Giao thông Vận tải.
Hai đầu tuyến thống nhất công bố số chuyến một tháng và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Không áp dụng giãn cách đối với xe dường nằm.
Hành khách đi từ tp hcm phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tính từ thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh.
Đồng thời có kết quả.
Xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi lên ô tô.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Trường hợp hành khách chưa đủ điều kiện tiêm chủng vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
Khi đi cùng người thân trên chuyến xe thì phải đáp ứng đầy đủ các quy định còn lại.
Hành khách đến tp hcm được yêu cầu có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Không tham gia chuyến đi khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Các nội dung khác liên quan đến điều kiện hoạt động của bến xe, đơn vị vận tải, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Tuân thủ theo các quy định được ban hành.
Theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết công tác chuẩn bị của các bến xe liên tỉnh.
Và các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố đáp ứng thời gian bắt đầu triển khai thí điểm.
Theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Do đó, lãnh đạo ngành giao thông tp hcm đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Có văn bản phản hồi trước ngày 13 tháng 10, sớm thống nhất phối hợp để triển khai thí điểm.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh bằng ô tô đến và đi từ tp hcm.